Xin kính chào quý vị và các bạn.
Thời tiết trên cả ba miền đất nước đang có sự chuyển biến và phân hóa rõ ràng.
Miền Bắc thì chuyển mưa rông, miền Trung thì nắng nóng gay gắt.
Tây Nguyên và Nam Bộ thì mưa rông lớn diện rộng kèm các cảnh báo nguy hiểm.
Cụ thể tại miền Bắc, nắng nóng chỉ còn xảy ra trong ngày hôm nay.
Bắt đầu từ đêm nay, khi các hình thế gây mưa là rãnh thấp qua khu vực Bắc Bộ.
Và hội tụ gió trên cao hoạt động mạnh sẽ gây mưa rông diện rộng cho khu vực.
Kèm theo các cảnh báo nguy hiểm.
Trên các sông suối khu vực Bắc Bộ có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Với biên độ lên từ 2 đến 5 mét.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ trên các sông suối nhỏ và thượng lưu.
Có khả năng đạt mức báo động 1.
Hạ lưu các sông chính ở dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại các vùng núi.
Và ngập úng cục bộ tại các vùng trũng thấp ven sông.
Về tình hình nhiệt độ, do có mưa nên nhiệt độ cũng giảm nhanh.
Nếu như ngày hôm nay mức nhiệt ở ngưỡng là từ 33 đến 36 độ.
Trời oi nóng thì sang đến ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất ngày cũng chỉ chạm ngưỡng là từ 30 cho đến 33 độ.
Nhiệt độ giảm nhanh từ 3 đến 4 độ.
Trời mát mẻ và dễ chịu.
Xuôi xuống miền Trung, nắng nóng đang là trạng thái thời tiết chủ đạo tại đây.
Suốt dọc các tỉnh từ Thanh Hóa kéo dài xuống đến Phú Yên.
Đều ghi nhận trạng thái là nắng nóng.
đều ghi nhận trạng thái là nắng nóng từ ba mươi ba đến ba mươi sáu độ
Riêng khu vực vùng núi phía Tây.
Từ Thừa Thiên Huế đến Quảng Ngãi.
Thì có nắng nóng gay gắt từ 36 đến 38 độ.
Thời tiết này sẽ gây ảnh hưởng nghiêm trọng.
Đến sức khỏe người dân trên địa bàn.
Và công tác phòng chống dịch.
Vì thế mà quý vị cần lưu ý bảo vệ sức khỏe.
Và tuân thủ các yêu cầu của Bộ Y tế.
Trái ngược với miền Trung.
Tại khu vực Tây Nguyên cũng như là Nam Bộ.
lại đang có những ngày mưa rông diện rộng.
Do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Trong cơn rông cần đề cao cảnh giác.
Các hiện tượng thời tiết cực đoan.
Như là rông lốc hay là gió giật mạnh và ngập úng.
Nhiệt độ trưa chiều là từ 28 đến 31 độ.
Tại khu vực Tây Nguyên.
Và từ 30 đến 33 độ tại khu vực Nam Bộ.
Trên biển do ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Hoạt động với cường độ trung bình đến mạnh.
Vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
cũng như là quần đảo Trường Sa.
Có gió Tây Nam mạnh cấp 5.
Có lúc cấp 6, giật cấp 7, cấp 8.
Sóng biển cao từ 2 cho đến 3 mét biển động.
Nhiệt độ là từ 27 đến 32 độ.
Khu vực Hà Nội và các vùng lân cận.
Chiều tối và đêm nhiều mây.
Có mưa rào và rông rải rác.
Cục bộ có mưa vừa mưa to.
Ngày có nắng gián đoạn, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc xét.
Và gió giật mạnh.
Nhiệt độ là từ 26 cho đến 34 độ.